Sự biến đổi bất thường của khí hậu đã gây ra rất nhiều khó khăn cho các cơ quan chức năng.
Trong việc bảo đảm an toàn hồ chứa, nhất là những hồ chứa có dung tích lớn như là hồ Vực Mấu ở tỉnh Nghệ An.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật trong quản lý hồ Vực Mấu sẽ góp phần giải quyết vấn đề an toàn hồ chứa tại nơi đây.
Hồ Vực Mấu có dung tích hơn 74 triệu mét khối, hồ có trữ lượng nước lớn ở Nghệ An.
Điều hành bảo đảm an toàn công trình và hạ du trong điều kiện biến đổi khí hậu thiên tai ngày càng phức tạp.
Khó lường thì nguy cơ mất an toàn hồ đập càng lớn.
Trước thực trạng này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An đã xây dựng phần mềm.
Đồng bộ công cụ trong tính toán dòng chảy đến ra khỏi hồ chứa, bản đồ cảnh báo ngập lụt hạ du của hồ Vực Mấu.
điều hành bảo đảm an toàn công trình và hạ du trong điều kiện biến đổi khí hậu thiên tai ngày càng phức tạp